Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân. Sau đây là những nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay, ngày 17 tháng 11. Đẩy mạnh hoạt động xúc tiến thương mại trong nước từ
Các sản phẩm nông nghiệp. Sớm giải quyết tình trạng mất an toàn lưới điện trong mùa mưa bão ở tỉnh Quảng Trị. Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản cam kết hoàn tất đàm phán hiệp ước hòa bình với Nga. Bão Gaja hoành hành ở miền đông Ấn Độ.
Thưa quý vị và các bạn, chiều ngày 16 tháng 11, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tọa đàm với các doanh nghiệp, các nhà khoa học về chủ đề Tứ giác sáng tạo và cách mạng công nghiệp 4.0.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy dự tọa đàm.
Chương trình do Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức với sự tham gia của đại diện các doanh nghiệp, các nhà khoa học, các trường, viện và lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, hiện nay, quá trình phát triển kinh tế yêu cầu doanh nghiệp phải có sản phẩm mới hoặc có sản phẩm chất lượng cao hơn với chi phí thấp hơn.
Cùng với đó cần thực hiện tốt mối quan hệ giữa bốn nhà: nhà nước, doanh nghiệp, nhà khoa học, nhà đầu tư tài chính.
Ở nước ta hiện chưa có kết nối tốt bốn nhà.
Trong khi đó, cách mạng công nghiệp lần thứ tư đòi hỏi phải có sự liên kết, liên kết giữa các doanh nghiệp và doanh nghiệp với cơ quan nghiên cứu khoa học.
Doanh nghiệp cần coi trọng đúng mức việc đổi mới công nghệ, coi đây là chìa khóa phát triển lâu dài.
Trong chuỗi các sự kiện kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Canada và Việt Nam.
Ngày hôm qua tại Hà Nội, người yêu mến ẩm thực Canada đã được thưởng thức và chiêm ngưỡng màn trình diễn nấu ăn của đầu bếp đoạt giải.
Đầu bếp xuất sắc nhất của châu Á, bếp trưởng Sheraton Nguyễn Công Trung tại sự kiện Tinh hoa ẩm thực Canada.
Sự kiện Tinh hoa ẩm thực Canada là một trong những điểm nhấn.
trong bản thân của các doanh nghiệp
Mừng 45 năm quan hệ ngoại giao Canada, giới thiệu tới công chúng Việt Nam.
Những sản phẩm thực phẩm cao cấp của Canada đã và đang tiếp cận thị trường Việt Nam.
Việt Nam là đối tác thương mại hàng đầu của Canada trong khối ASEAN.
Sản phẩm nông nghiệp và hải sản từ Canada sang Việt Nam đã tăng gấp đôi trong năm 2017, đạt 612 triệu đô la Canada.
Quan hệ thương mại hàng hóa song phương giữa Canada và Việt Nam đạt 6,14 tỷ đô la Canada, mức cao nhất từ trước đến nay.
Hiện nay khi hai nước đã cùng tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Quan hệ song phương hứa hẹn sẽ có những bước phát triển vượt bậc trong những năm tới.
Chiều ngày 16 tháng 11, Diễn đàn Doanh nghiệp Hà Nội lần thứ tư đã được tổ chức với mục đích gắn kết các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Với các nhà quản lý, đại diện sở ngành địa phương nhằm tìm giải pháp tháo gỡ khó khăn về vốn, thị trường.
Cải cách thủ tục hành chính, hỗ trợ các doanh nghiệp phát triển.
Năm 2018, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội đã tổ chức 4 diễn đàn doanh nghiệp nhằm tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp.
Đề xuất kiến nghị những vướng mắc của doanh nghiệp gửi các cơ quan quản lý nhà nước theo thẩm quyền.
Trong đó, hai vấn đề được các doanh nghiệp quan tâm nhiều nhất.
Đó là vấn đề tiếp cận nguồn vốn hỗ trợ doanh nghiệp phát triển và cải cách thủ tục hành chính.
Rút ngắn thời gian làm thủ tục giấy tờ cho doanh nghiệp.
Về doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Thì chúng tôi mong muốn là nhà nước tạo điều kiện để chúng tôi có thể vay được tiền từ quỹ.
Hoặc là bảo lãnh cho những ngân hàng thương mại để chúng tôi vay tiền từ ngân hàng thương mại.
Vì chúng tôi bản chất là không có tài sản thế chấp ngoài những cái sở hữu trí tuệ.
Trong năm 2019 thì sẽ có một số cái quy định liên quan đến vấn đề sản xuất về GMP.
Chúng tôi đã có được cái giấy chứng nhận của GMP sớm, đã có rồi.
Và chúng tôi cũng hy vọng rằng là các cái thủ tục mà cấp lại khi mà hết hạn.
Thì cũng sẽ đơn giản để cho các doanh nghiệp thuận tiện trong cái việc mà tiếp tục cái hoạt động của mình.
Hiện nay, Việt Nam có hơn 600.000 doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong đó trên 70% doanh nghiệp chưa tiếp cận được chuỗi giá trị liên kết toàn cầu.
Về mặt thị trường sẽ tạo ra sức ép cạnh tranh lớn cho doanh nghiệp.
Phải đảm bảo các tiêu chuẩn theo thông lệ quốc tế.
Về mặt chính sách sẽ tạo áp lực phải thay đổi.
Đặc biệt khi doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia thị trường tại các nước gia nhập CPTPP.
Điều này đặt ra bài toán cho cơ quan quản lý nhà nước và các doanh nghiệp.
Phải tích cực thay đổi cơ chế pháp lý, chất lượng sản phẩm khi tham gia vào sân chơi toàn cầu.
Chúng ta làm đến đâu, chúng ta cải thiện như nào.
Thì đấy chính là cái bài toán hết sức là mạnh mẽ và tạo mọi áp lực cho các cấp chính quyền.
Bởi vì cơ quan quản lý nhà nước anh phải thay đổi.
Vấn đề nữa là tôi nghĩ là từ phía các doanh nghiệp.
Họ cũng phải chịu một cái áp lực tương đối là lớn.
Thì cần cái thị trường nào tốt, thị trường nào cần có sự phát triển.
Các cái chính sách nào cần ưu đãi, cần ưu tiên cho các doanh nghiệp.
Để thu hút cũng như để đầu tư thì doanh nghiệp chúng ta phải nên mạnh dạn.
Tại diễn đàn, các doanh nghiệp đề xuất mong muốn có sự hỗ trợ của chính phủ.
Cải cách cơ chế chính sách như xem xét bổ sung sửa đổi Nghị định số 111 năm 2015 của Chính phủ.
Về phát triển công nghiệp hỗ trợ theo hướng mở rộng danh mục sản phẩm.
Phù hợp với cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Sửa đổi thông tư 55 năm 2015 của Bộ Công Thương.
Theo hướng đơn giản thủ tục hồ sơ hỗ trợ doanh nghiệp thuận lợi hơn.
Trong việc tiếp cận chính sách ưu đãi khuyến khích của chính phủ.
Nhằm đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại trong nước.
Kích thích tiêu dùng nội địa, bảo đảm cung ứng hàng hóa, ổn định thị trường.
Trung tâm trợ giúp nông dân Hà Nội phối hợp với Hội nông dân các huyện Phúc Thọ, Phú Xuyên, Quốc Oai.
Và một số doanh nghiệp đã tổ chức phiên giao dịch trưng bày giới thiệu.
Và quảng bá các sản phẩm nông nghiệp và làng nghề.
Năm 2011, được sự quan tâm của thành phố Hà Nội.
Hợp tác xã Phú An được đầu tư một hệ thống rau an toàn.
Cả về cơ sở hạ tầng lẫn khoa học kỹ thuật.
Người dân Phú An đã áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất rau an toàn.
Cung ứng ra thị trường Hà Nội và được đón nhận.
Quá trình sản xuất để được công nhận thì nông dân chúng tôi đã áp dụng.
Cái quy trình sản xuất rau an toàn đã được Chi cục Bảo vệ thành phố hướng dẫn.
Về cái cách chăm sóc và từ cái khâu sản xuất bắt đầu khâu chăm bón.
Cho đến khi thu hoạch là đảm bảo cái tiêu chuẩn tiêu chí rau an toàn.
Để một sản phẩm nông sản an toàn đến được với người tiêu dùng.
Nhiều hoạt động quảng bá và giới thiệu thông qua các phiên giao dịch.
sáng mười sáu tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Trung tâm trợ giúp nông dân Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị hộ nông dân.
Của huyện Quốc Oai, Ba Vì, Chương Mỹ, Phúc Thọ, Phú Xuyên.
Để giới thiệu các sản phẩm tiêu biểu như bưởi Phúc Thọ.
Cà dầm tương và các loại rau an toàn đến người tiêu dùng thủ đô.
Năm 2018 này thì chúng tôi là kế thừa những cái kết.
Quả của những cái phiên giao dịch của các năm trước.
Thì đây là cái phiên giao dịch lần thứ 8.
Chúng tôi thấy rằng là về nâng cao rất nhiều về chất lượng và số lượng. Trong năm.
Thì qua những cái phiên các phiên giao dịch ấy, thì chúng tôi đã giới thiệu.
Và có thể nói là tiêu thụ tại chỗ được gần hơn 20 tấn sản phẩm các loại.
Cũng rất mừng là trong năm 2018 này thì cũng có nhiều những doanh nghiệp.
Đã xuất khẩu được kết nối để các doanh nghiệp xuất khẩu.
Đi ra các thị trường trong nước ngoài như là tại Cộng hòa Liên bang Nga.
Cũng như là có những cái sản phẩm năm nay là nhãn muộn của Quốc Oai.
Cũng đã xuất khẩu được sang Mỹ.
Đấy là cái điều tín hiệu rất là đáng mừng.
Qua những phiên giới thiệu giao dịch như thế này.
Là một cơ hội để kết nối giữa người tiêu dùng với người nông dân.
Đặc biệt là các doanh nghiệp, các đơn vị tổ chức thu mua.
Để tiêu thụ sản phẩm, để kết nối.
Cũng như trên cơ sở đó sẽ là một điều kiện để người nông dân đầu tư vào sản xuất.
Nâng cao chất lượng sản phẩm và tăng tiêu thụ cho người nông dân, nâng cao đời sống.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có rất nhiều người dân trồng cây lấn.
Sâu vào hành lang lưới điện trung áp cũng như là hạ áp.
Qua các đợt mưa bão trong những năm trước đã có nhiều cột điện bị gãy đổ.
Do cây đè lên làm mất điện ở nhiều địa phương.
Bên cạnh đó thì nhiều nhà dân còn cơi nới mái che lấn chiếm sát hành lang lưới điện.
Điều này đã gây khó khăn cho các ngành chức năng.
Và làm mất an toàn lưới điện trong mùa mưa bão ở tỉnh Quảng Trị.
Trên địa bàn thành phố Cam Tuyền, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Thời gian qua, nhiều hộ dân trồng cây cao su sát với hành lang lưới điện như thế này.
Nhưng đến nay các ngành chức năng vẫn chưa có giải pháp xử lý triệt đề.
Cây va quẹt và đứt dây rất là nhiều và chúng tôi cũng đã phối hợp.
Với ban chỉ đạo của huyện cũng như là xã Cam Tuyền tiến hành làm việc nhiều lần.
Nhưng mà đến nay thì do là nhiều lý do nên là chúng tôi vẫn chưa xử lý được.
Theo nghị quyết 14 của Chính phủ, hành lang an toàn lưới điện ngoài đô thị.
Là 2 mét đối với dây trần.
Và 0,7 mét với dây bọc.
Tuy nhiên, trên các vườn cây công nghiệp ở tỉnh Quảng Trị.
Vấn đề vi phạm hành lang còn khá phổ biến.
Không chỉ người dân trồng cây vi phạm mà nhiều người dân và các công trình công cộng.
Cũng vi phạm hành lang an toàn lưới điện.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Có gần 3 vụ vi phạm, tăng 45 vụ so với năm hai nghìn mười tám.
Chúng tôi cũng đã phải cố gắng tuyên truyền và đã ký cam kết với là điện lực.
Với ban chỉ đạo điện cao áp của huyện.
Không cho cơi nới, không cho trồng cây dưới hành lang lưới điện.
Đối với chúng tôi thì thứ nhất là bằng nỗ lực của mình.
Thì chúng tôi cố gắng tuyên truyền vận động.
Chưa giải quyết được bằng cái thực lực của mình.
Thì chúng tôi kết hợp các ban ngành để vào cuộc.
Vấn đề mất an toàn hành lang lưới điện ở tỉnh Quảng Trị đang có chiều hướng gia tăng.
Rất cần sự phối hợp chặt chẽ từ các ngành, đặc biệt là chính quyền địa phương ở cơ sở.
Trước đây đã có những bài học nhãn tiền.
Từ cột điện bị gãy đổ do cây đè.
Gây mất điện nhiều ngày ở một số địa phương qua các mùa mưa bão.
Đã làm thiệt hại rất lớn đến tài sản của nhà nước và của người dân ở tỉnh Quảng Trị.
Chiếm khoảng 70% nhu cầu của thị trường.
Thế nhưng nguồn cung cho nhà bình dân hay còn gọi là giá thấp vẫn còn rất hạn chế.
Câu hỏi cầu nhiều cung ít vì sao?
Là một câu hỏi lớn chứa đựng nhiều băn khoăn.
Đã được chọn làm chủ đề cho hội thảo được tổ chức tại Hà Nội.
Nguồn cung nhà giá thấp dưới 1 tỷ đồng tại hai thị trường lớn nhất là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian qua chiếm một tỷ lệ thấp so với nhu cầu thực tế của người dân.
Tình trạng mất cân đối cung cầu đã được cảnh báo.
Nhưng doanh nghiệp vẫn không xem nhà giá thấp là một kênh tốt để tập trung phát triển.
Chính phủ cần có một cái chính sách nó rõ ràng hơn về cái việc mà làm sao để mà có thể kiểm soát được thị trường.
Cũng như là định hướng được thị trường đi vào nhiều hơn vào cái phân khúc thị trường giá rẻ. Thì một trong những cái công.
Cụ đó là về vấn đề tài chính, tức là chính phủ cần có những cái gói hỗ trợ với lãi suất phù hợp cho các chủ đầu tư.
Nguyên nhân dẫn đến nguồn cung nhà giá thấp hạn chế được thể hiện trên nhiều phương diện.
Không như nhà ở xã hội được nhà nước ưu đãi thông qua nhiều phương thức.
Nhà ở giá thấp là một sản phẩm thương mại và không có một ưu tiên, ưu đãi nào dành cho phân khúc này.
Tỷ suất lợi nhuận thấp lại không có hỗ trợ.
Từ phía nhà nước, ngân hàng là nguyên nhân đầu tiên khiến cho doanh nghiệp thiếu mặn mà.
Nguyên nhân thứ hai quan trọng không kém đó là vị trí các dự án thường khá xa trung tâm.
Kết nối giao thông không thuận lợi, hạ tầng xã hội, hạ tầng kỹ thuật yếu kém.
Nên mặc dù nhu cầu về nhà ở giá thấp rất lớn, nhưng không có nghĩa là dự án cứ ra hàng là bán được.
Cái hạ tầng để kết nối ở những khu vực đấy thì bản thân một doanh nghiệp không thể làm được.
Đòi hỏi phải nhiều doanh nghiệp.
Cho nên trong cái vai trò đấy thì cái vai trò đứng ra trung tâm của nhà nước, của chính phủ.
Là việc cần thiết và quan trọng để kết nối các doanh nghiệp vào để giải quyết cái bài toán về hạ tầng.
Để giải quyết bài toán cung cầu cho phân khúc này, theo đánh giá của các chuyên gia.
Cần nghiên cứu, chuẩn hóa, định danh cho nhà giá thấp, từ đó có chính sách phù hợp.
Một giải pháp quan trọng đó là cần có quỹ tài chính để hỗ trợ phát triển nhà giá thấp.
Có thể là quỹ do nhà nước hỗ trợ, tương tự như gói tín dụng hỗ trợ nhà ở 30.000 tỷ đồng, có thể là quỹ hưu trí.
Vừa qua tại thành phố Cần Thơ, Hiệp hội Doanh nghiệp Cơ khí Việt Nam và Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã tổ chức hội thảo ngành cơ khí phục vụ phát triển nông nghiệp.
Tham dự hội thảo có gần 100 doanh nghiệp đến từ thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Với mục tiêu thúc đẩy ngành cơ khí Việt Nam tăng cường hợp tác.
Phát triển các sản phẩm cơ khí phục vụ nông nghiệp.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước đã có nhiều chính sách để phát triển ngành cơ khí.
Tuy nhiên, hiện trạng cho thấy mức độ cơ giới hóa trong nông nghiệp ở Việt Nam vẫn còn thấp hơn so với các nước trong khu vực.
Các sản phẩm cơ khí trong nước ở lĩnh vực cơ khí nông nghiệp chưa nhiều, chủ yếu nhập khẩu từ nước ngoài.
Hội thảo là dịp để lắng nghe ý kiến của các chuyên gia, nhà khoa học, doanh nghiệp, các nhà quản lý về các giải pháp.
Để ngành cơ khí có thể tham gia phục vụ phát triển nông nghiệp một cách mạnh mẽ trong thời gian tới.
Việt Nam có tổng sản lượng thủy sản đạt trên 7 triệu tấn một năm.
Ngoài sản phẩm chính xuất khẩu thì phụ phẩm thủy sản còn lại chiếm từ 10 đến.
Đây là nguồn nguyên liệu lớn có giá trị gia tăng cao nếu như có công nghệ chế biến phù hợp.
Thế nhưng hiện vẫn còn chưa được khai thác.
Đây là nhận định của các chuyên gia tại diễn đàn chế biến sản phẩm chất lượng cao.
Từ phụ phẩm thủy sản giữa Việt Nam và Na Uy.
Vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đánh giá của Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Mặt hàng thủy sản của Việt Nam đã vào hơn 140 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Đáp ứng được tiêu chí khắt khe của những thị trường khó tính.
Tuy nhiên, xét trong chuỗi giá trị ngành thủy sản, hiện chưa có nhiều doanh nghiệp tập trung.
Vào chế biến các phụ phẩm, gây ra lãng phí kinh tế và ô nhiễm môi trường.
Dẫn chứng như ngành xuất khẩu tôm, cả nước có khoảng 320 triệu tấn phụ phẩm tôm.
Nhưng mới chỉ sử dụng được một phần nhỏ và thiếu công nghệ để làm tinh sạch.
Hay chiết xuất để mang lại giá trị cao. Phụ phẩm nói chung nếu chúng ta không khai thác, đó là chúng ta đang ném tiền qua cửa sổ. Tại chúng ta không.
Thể giữ lại được. Và nếu mà không khai thác đúng thì nó lại hiểm họa môi trường. Do đó đó nó có một cái giá trị kép mà mình cần phải suy nghĩ. Tại diễn đàn, đại diện các công ty của Na Uy giới thiệu các công nghệ và sản phẩm mới.
Trong chế biến thủy sản và các phụ phẩm thủy sản.
Trao đổi các phương thức để giúp Việt Nam sử dụng nhiều.
Hơn các phụ phẩm thủy sản, tạo ra các sản phẩm có chất lượng cao.
Đồng thời kết nối các doanh nghiệp Việt Nam và Na Uy.
Thế thì một mặt chúng ta tạo cơ hội để cho các cái doanh nghiệp có thể tiếp cận được.
Những nền khoa học công nghệ tiên tiến.
Mà người ta đã sử dụng coi như là có rất nhiều những cái công nghệ để chế biến những cái phụ phẩm.
Mặt khác thì về phía trong nước thì bây giờ là các cái chương trình nghiên cứu khoa học.
Cũng đang tập trung để giúp cho doanh nghiệp gọi là đăng ký để đổi mới khoa học công nghệ.
Các nhà khoa học cùng với doanh nghiệp có thể đăng ký để chúng ta nghiên cứu làm sao.
phát triển cái khoa học công nghệ tiên tiến mới nhất.
Sử dụng một cách hiệu quả các phụ phẩm từ ngành chế biến thủy sản.
Nếu chúng ta cứ tiếp tục nghiên cứu phát triển thì sẽ rất là khó.
Chúng ta cần phải thật sự không chờ đợi nữa mà bắt tay vào sản xuất lớn.
Bắt tay vào xây dựng những cái ngành ứng dụng, bắt tay vào cái việc thương mại hóa.
Hiện Na Uy là quốc gia xuất khẩu thủy sản lớn thứ hai thế giới.
Và Việt Nam đứng ở vị trí thứ ba.
Cả hai quốc gia đều có chung mục tiêu là phát triển bền vững.
Ngành nuôi trồng, chế biến thủy sản.
Trong đó, sử dụng hiệu quả hơn các phụ phẩm của ngành.
Là một trong những giải pháp để thực hiện mục tiêu này.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Giáo dục nông thôn và thành thị được thu hẹp dần tại Long An.
Cơ hội về phát triển du lịch tàu biển Đà Nẵng.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhân kỷ niệm 36 năm.
Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức các đoàn đi thăm và tặng quà cho các nhà giáo tiêu biểu.
Có nhiều đóng góp xuất sắc cho ngành giáo dục.
Trong không khí hân hoan của Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Để bày tỏ lòng biết ơn và tri ân các thế hệ nhà giáo đối với sự nghiệp trồng người.
Thành phố đã tổ chức 15 đoàn đi thăm và tặng quà cho 29 nhà giáo tiêu biểu.
Đã đạt các danh hiệu nhà giáo ưu tú, nhà giáo nhân dân.
ngày mười sáu tháng mười một
Đến thăm và tặng quà cho nhà giáo ưu tú Nguyễn Văn Ngai.
Phường 3, quận Tân Bình.
Nguyên Bí thư Đảng ủy.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Huỳnh Cách Mạng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã cảm ơn và tri ân những công lao đóng góp của thầy.
Và mong muốn thầy có nhiều ý kiến đóng góp.
Để nâng cao chất lượng cho ngành giáo dục và đào tạo của thành phố trong thời gian tới.
Nhân dịp kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã tổ chức họp mặt 100 giáo viên.
Là nhà giáo nhân dân, nhà giáo ưu tú.
Đại diện cho hơn 20.000 giáo viên trong toàn tỉnh.
Tại buổi họp mặt, các đại biểu đã ôn lại truyền thống và những dấu son của ngành giáo dục và đào tạo địa phương.
Tiếp nối truyền thống ấy.
Từ năm 1990, những người làm công tác trong ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Long An.
Luôn nỗ lực phấn đấu và đã có một nhà giáo nhân dân, 105 nhà giáo ưu tú.
Đặc biệt, sau 5 năm triển khai thực hiện, việc đổi mới căn bản toàn ngành giáo dục và đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Trong điều kiện kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Ngành giáo dục đã có những chuyển biến và đạt được nhiều thành tích đáng ghi nhận.
Khoảng cách chênh lệch về giáo dục giữa nông thôn và thành thị được thu hẹp dần.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh và Sở Giáo dục Đào tạo Long An đã tặng nhiều bằng khen và giấy khen.
Cho các tập thể cá nhân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm học hai nghìn mười hai nghìn hai mươi.
Còn tại Quảng Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã tổ chức kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Tuyên dương khen thưởng năm học 2017 2018 và vinh danh nhà giáo tiêu biểu.
Có đóng góp tích cực vào phong trào thi đua, đổi mới sáng tạo trong dạy và học năm hai nghìn.
Tại buổi lễ, tỉnh Quảng Nam đã tuyên dương và vinh danh 76 thầy giáo.
Cô giáo tiêu biểu trong phong trào thi đua đổi mới sáng tạo trong dạy và học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo và Ủy ban Nhân dân tỉnh cũng đã tặng cờ thi đua, bằng khen cho các tập thể hoàn.
Thành xuất sắc nhiệm vụ công tác từ năm học 2016 2017 đến năm học 2017.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Thông tin từ Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã nước Việt Fufarm, hiện đơn vị này đã tiếp nhận con.
Gấu chó nuôi nhốt tại cơ sở nuôi gấu tư nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Lan và Thú.
Nằm trong khuôn viên khu du lịch Thác Pren, phường 3, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Theo hồ sơ của cơ quan chức năng, gấu chó này khoảng 16 năm tuổi, nặng 83 kg. Năm 2012.
Gấu chó này được chuyển từ một hộ gia đình trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Về nuôi nhốt tại khu du lịch Thác Pren với mục đích để du khách tham quan.
Chụp ảnh. Sau khi nhóm cứu hộ tiến hành gây mê, thăm khám sức khỏe, cá thể gấu được đưa lên xe.
Cứu hộ. Đây là cá thể gấu thứ ba nuôi nhốt cùng với cá thể gấu ở Bến Tre, Đồng Nai được giải cứu.
Trong buổi sáng cùng ngày, Four Paws đã đưa ba cá thể gấu về cơ sở bảo tồn gấu Ninh Bình.
Theo Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã nước Việt, cả nước hiện có gần 800 cá thể gấu đang.
Được nuôi giải rác tại các hộ gia đình, trong đó tỉnh Lâm Đồng còn khoảng 5 cá thể, Đồng Nai vẫn còn 90 cá thể.
Trong các hộ gia đình và khu du lịch.
Thưa quý vị, tỉnh Đắk Lắk có 47 dân tộc cùng sinh sống, trong đó có đồng bào dân tộc thiểu số.
Chiếm 33%. Cùng với điều kiện kinh tế hạ tầng và cơ sở vật chất còn hạn chế thì việc thiếu nguồn.
Lực trong cung cấp các biện pháp tránh thai, thậm chí là trả phụ cấp cho đội ngũ cộng tác viên dân.
Số cũng đã và đang là những khó khăn cản trở công tác nâng.
Cao chất lượng dân số tại địa phương này. Kể từ năm 1998 khi sinh đứa con đầu lòng đến nay, cứ trung bình 2 năm, chị Hờ Buôn Cờ Rôn ở.
Buôn Ia Kít, xã Ia Broc, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, lại sinh thêm một đứa. Đến giờ mới 42 tuổi.
Nhưng chị đã có tới 8 đứa con và đã có một đứa cháu. Điều đáng nói là trường hợp sinh đông con.
Và có cháu ở độ tuổi 40 của chị Hờ Buôn Cron không phải là duy nhất trong buôn. Tại vì nếu mà mình.
Khó thì mình chắc mình không dám sinh đâu, nhưng mình sinh dễ lắm á, đau là sinh luôn. Thế thì trong 8 lần đấy thì chị sinh có ở trạm y tế hay ở đâu hay là sinh ở nhà? 6 đứa thì mình sinh ở nhà, 2 đứa sinh bệnh viện Việt Đức này. Không chỉ có tình trạng tự sinh, tự đỡ tại nhà mà tình trạng tảo hôn, kết hôn cận huyết cũng đang.
Là vấn đề khó khăn đối với công tác tuyên truyền, nâng cao chất lượng dân số của địa phương này.
Hôn và hôn nhân cận huyết thống thì với địa bàn chúng tôi thì thực.
tảo hôn và hôn nhân cận huyết cũng đang là vấn đề khó khăn đối với công tác tuyên truyền nâng cao chất lượng dân số của địa phương này